Chương trình tiếp tục với các tin tức trong nước đáng chú ý khác.
Sáng nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân Bộ Công an đã tổ chức lễ kỷ niệm 15 năm.
Ngày thành lập Khoa Cảnh sát Vũ trang 23 tháng 8 năm 2007, 23 tháng 8 năm 2022.
Và diễn tập chào mừng kỷ niệm 54 năm ngày truyền thống Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Khoa Cảnh sát Vũ trang được thành lập năm 2007, đến nay đã đào tạo 22 khóa học viên.
Chuyên ngành tham mưu, chỉ huy vũ trang bảo vệ an ninh trật tự với gần 2.000 học viên.
Năm năm xây dựng và trưởng thành của khoa Cảnh sát vũ trang là sự bổ sung lớn nguồn nhân lực.
Tri thức có phẩm chất chính trị và chất lượng cao cho Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Và công an các địa phương trên toàn quốc. Thời gian tới, khoa Cảnh sát vũ trang sẽ tiếp tục.
Đổi mới mạnh mẽ về nội dung, chương trình và phương pháp đào tạo huấn luyện, đặc biệt coi trọng.
Tổng kết thực tiễn công tác đấu tranh phòng chống khủng bố, bạo loạn, giải cứu con tin, giải quyết.
Các vụ việc đáp ứng yêu cầu thực tiễn cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Ngay sau lễ kỷ niệm, các đại biểu đã dự chương trình diễn tập chào mừng kỷ niệm 54 năm ngày.
Thành lập Học viện Cảnh sát Nhân dân, 15 năm thành lập Khoa Cảnh sát Vũ trang và chủ động sẵn sàng.
Ra quân thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31 của Trung đoàn Cảnh sát dự bị đặc nhiệm.
Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ công bố các quyết định về tuyển chọn công dân.
Là công an xã bán chuyên trách xuất sắc tiêu biểu vào lực lượng công an nhân dân.
Trước đó, thực hiện chủ trương của Bộ Công an về tuyển chọn công dân là công an xã bán chuyên trách xuất sắc tiêu biểu.
Vào lực lượng công an nhân dân, Công an tỉnh Quảng Bình đã thông báo chủ trương đối tượng.
Điều kiện, tiêu chuẩn tuyển chọn theo quy định của Bộ Công an và chỉ đạo hướng dẫn công an.
Các huyện, thành phố, thị xã triển khai thực hiện nghiêm túc, khách quan, dân chủ trong quá trình tuyển chọn.
Kết quả đã xét chọn được 3 hồ sơ của 3 đồng chí là công an xã bán chuyên trách xuất sắc tiêu biểu.
Đủ điều kiện báo cáo Bộ Công an xem xét đồng ý thống nhất tuyển vào lực lượng Công an nhân dân.
Trong đó phong cấp bậc hàm trung úy cho hai đồng chí và thiếu úy cho một đồng chí.
Và phân công công tác tại công an các xã trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, với mục tiêu đơn giản các thủ tục cung cấp dịch vụ ngân hàng tài chính.
Phục vụ các hoạt động giao dịch của người dân, doanh nghiệp và cùng với việc phát huy những tiện ích.
Từ thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử. Mới đây, Bộ Công an phối hợp với các đơn vị ngân hàng.
Triển khai ứng dụng việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip để thực hiện các hoạt động.
Như nộp rút tiền hay chuyển khoản. Đây là một trong những giải pháp công nghệ quan trọng.
Trong tiến trình triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ việc chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, hay còn được gọi là đề án 06.
Một hệ thống thiết bị mới đã được lắp đặt tại quầy ATM này và người dân có thể sử dụng.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử để thực hiện các giao dịch một cách dễ dàng và nhanh chóng.
Với chị Ngọc, đây là trải nghiệm ấn tượng bởi sự tiện ích từ chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip mang lại.
Là làm rất là nhanh, thao tác nhanh, đơn giản, làm cái thời gian rất là nhanh hơn so với lại giao dịch tại quầy.
Mình cũng rất là thích cái tính năng mới này, rất là mình hy vọng là BIDV sẽ nhân rộng cái tính năng này trên hệ thống.
Hiện việc ứng dụng thẻ căn cước công dân gắn chip đang được triển khai thí điểm tại một số ngân hàng.
Trong đó, BIDV là đơn vị đầu tiên ứng dụng trên ATM và khu giao dịch tự động eZone.
Cùng với những tiện ích người dân được thụ hưởng, việc ứng dụng thẻ căn cước công dân gắn chip này.
Cũng giúp cho các ngân hàng từng bước cải cách thủ tục, quy trình so với trước đây.
Việc ứng dụng căn cước công dân chip trong các giao dịch đã hỗ trợ chúng tôi rất nhiều.
Trong quá trình xác thực khách hàng, giảm thời gian tác nghiệp và loại bỏ các rủi.
Do giả mạo sai sót trong quá trình giao dịch với cả khách hàng.
So với kiểm tra và đối chiếu chứng minh thư thông thường trước đây.
Và đồng thời giúp ngân hàng trong việc mở rộng thêm các khách hàng.
Thông qua phương thức xác thực điện tử eKYC, đặc biệt trong giai đoạn mà chuyển đổi số hiện nay.
Để thực hiện các giao dịch ngân hàng, hiện người dân chỉ cần có thẻ căn cước công dân gắn chip.
Và sử dụng tài khoản của ngân hàng này.
Việc tích hợp đã được Bộ Công an phối hợp với ngân hàng kết nối, chia sẻ.
Và có sự đối sánh thông tin công dân trên cơ sở ứng dụng giải pháp nhận diện.
Đối sánh sinh trắc học bằng vân tay và khuôn mặt của người dân.
Đã được lưu trên căn cước công dân gắn chip, bảo đảm các yếu tố an ninh an toàn.
Khi người dân sử dụng dịch vụ ngân hàng.
Đi thực hiện giao dịch ở ngân hàng thì cái tính bảo mật là rất là quan trọng.
Em thấy là việc thực hiện bằng căn cước công dân cũng thứ nhất là tiện.
Thứ hai đấy là nó vẫn có những cái tính bảo mật xác thực.
Chính vì thế cho nên là.
Em hoàn toàn có thể giao dịch yên tâm.
Chúng tôi đã cùng phối hợp với các ngân hàng xây dựng các kịch bản có thể xảy ra.
Trong đó thì những cái vấn đề vướng mắc khi mà người dân gặp phải.
Tuy nhiên là riêng về đối với cả cái vấn đề mà mất an ninh an toàn thông tin.
Thì gần như là không có cái vấn đề đấy xảy ra.
Nó chỉ có những cái kịch bản trong quá trình mà người dân sử dụng.
Nó có những cái vướng mắc về mặt kỹ thuật.
Thì hoàn toàn là chúng tôi cũng đã xây dựng các kịch bản.
Và gắn trách nhiệm của các đơn vị liên quan.
Đơn vị của ngành công an, các đơn vị của khối ngân hàng.
Bộ Công an cho biết thời gian tới sẽ tiếp tục tăng cường việc kết nối, chia sẻ.
Và mở rộng việc ứng dụng thẻ căn cước công dân gắn chip tại nhiều ngân hàng.
Theo thống kê, đến nay đã có hơn 65 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip.
Được trả đến người dân.
Những tiện ích từ ứng dụng thẻ căn cước công dân gắn chip trong giao dịch ngân hàng.
Cũng chính là điều kiện phát huy tối đa giá trị của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và định danh, xác thực điện tử, góp phần chuyển đổi số quốc gia.

với tinh thần quyết tâm cao nhất hết mình vì mầu cờ sắc áo của nước nga
tân tổng thống hàn quốc chính thức tuyên thệ nhận sức vào ngày hôm nay

Ngay từ năm 2021, Thể thao Công an Nhân dân đã lựa chọn và đầu tư trọng điểm cho 93 vận động viên.
Ở những môn Olympic như bắn súng, karate, đấu kiếm, judo, điền kinh.
Đến thời điểm này, không khí luyện tập cũng như tinh thần chuẩn bị thi đấu của họ ra sao?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Buổi tập luyện cuối cùng của đội tuyển nữ cầu mây quốc gia Việt Nam.
Trước khi bước vào thi đấu tại SEA Games 31.
Hai trong số những nữ tuyển thủ của đội tuyển là Vũ Thị Vân Anh và.
Đều là những gương mặt lần đầu tiên được thi đấu tại đấu trường SEA Games.
Đây là hai bạn vận động viên rất là trẻ và lần đầu tiên thi đấu SEA Games.
Vì vậy là với cái tinh thần là trước 2 năm mà chuẩn bị cho SEA Games tại Việt Nam.
Thì các bạn cũng có một cái khó khăn là các bạn không được thi đấu giải các giải quốc tế.
Vì vậy là cái mà đấy là cái ban huấn luyện cũng.
Hơi một chút lo lắng về cái việc thiếu kinh nghiệm thi đấu.
Nhưng ngược lại thì các bạn có kỹ thuật và cái tinh thần thi đấu rất là tốt.
Vì vậy là cũng rất mong là các em sẽ thể hiện tốt tại cái SEA Games này.
Còn về bắn súng, bộ môn được đánh giá là một trong những môn thể thao thế mạnh của Việt Nam.
Tại các đấu trường khu vực, châu lục.
Hai trong số 8 gương mặt của đội tuyển bắn súng Việt Nam.
Được kỳ vọng sẽ giành huy chương vàng ở đại hội lần này là Nguyễn Đình Thành.
Súng ngắn nam và Trịnh Thu Vinh.
Súng ngắn nữ đều thuộc biên chế của Đoàn Thể thao Công an Nhân dân.
Đây đều là những vận động viên được lựa chọn kỹ càng.
Thông qua các tiêu chí khác nhau, đánh giá dựa trên chuyên môn, năng lực.
Trong cái quá trình tập luyện của các em thì được đánh giá là tương đối tốt.
Tuy nhiên là các em cũng là lần đầu tiên tham dự một cái kỳ SEA Games.
Cho nên về cái bản lĩnh cũng như về sự rèn luyện qua một quá trình.
Chưa có cái sự cọ xát cũng như là tham gia các cái giải đấu đại hội.
Nhìn chung trong quá trình sinh hoạt thì các em cũng làm rất là tốt.
Và cũng chấp hành tất cả các quy định của đội cũng như là của trung tâm đề ra.
Tại SEA Games 31, các vận động viên của thể thao Công an Nhân dân tham gia tranh.
Tài tại 18 nội dung thuộc 9 môn gồm bắn súng, bóng chuyền, cầu mây, đấu kiếm, điền kinh.
Karate, Judo, Pencasilat và Kurash. Trong đó có 8 nội dung cá nhân và 10 nội dung đồng đội.
Tập trung vào các nội dung thế mạnh của các môn như bắn súng, cầu mây, điền kinh, karate, judo, pencasilat.
Kỳ vọng của thể thao Công an Nhân dân thì đặt tất cả các vận động viên mà tham dự SEA Games đều.
Kỳ vọng vào các vận động viên tham gia. Mà thế mạnh của thể thao Công an Nhân dân vẫn là các cái môn.
Như võ thuật, bắn súng, những cái môn mà ứng dụng trong lực lượng thể thao công an nhân dân. Đấy là.
Những môn thế mạnh của thể thao Công an Nhân dân. Tại kỳ SEA Games lần này, thể thao Công an Nhân.
Dân phấn đấu đoạt từ 3 đến 4 huy chương vàng. Đến thời điểm này, tất cả các huấn luyện viên.
Vận động viên đều đã tập trung tại khu vực thi đấu và sẵn sàng với tinh thần quyết tâm cao nhất. Hết.
Mình vì màu cờ sắc áo của nước nhà cũng như góp phần làm rạng danh thể thao Việt Nam nói chung và thể.
Thao Công an Nhân dân nói riêng. Vĩnh Phúc là nơi diễn ra môn thi đấu golf và Muay trong khuôn.
Khổ SEA Games 31 để đảm bảo an ninh an toàn trước, trong và sau sự kiện thể thao lớn nhất Đông Nam Á.
Được tổ chức trên địa bàn, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự SEA Games.
Năm 2022. Theo đó, trong thời gian diễn ra SEA Games 31, Công an tỉnh Vĩnh Phúc huy động tối.
Lực lượng, phương tiện, triển khai quyết liệt đồng bộ các biện pháp, giải pháp nhằm bảo đảm tuyệt đối.
An ninh, an toàn cho các đoàn lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước, các quan chức và đoàn thể thao các.
Nước, đảm bảo an toàn cho các hoạt động của đại hội, tuyệt đối không để xảy ra đột xuất bất ngờ. Công.
An các đơn vị địa phương luôn luôn trong trạng thái sẵn sàng chiến đấu, tấn công, chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn, giải quyết các vụ.
Việc phức tạp về an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ, bảo vệ an ninh an toàn cho các đoàn đại.
Biểu, vận động viên tham quan, du lịch, tham gia các hoạt động giao lưu văn hóa, thể thao.
Là đơn vị được giao nhiệm vụ chủ trì công tác đảm bảo an ninh trật tự toàn bộ khu vực khuôn viên nhà thi đấu.
Tỉnh Hải Dương, nơi diễn ra các nội dung thi đấu môn bóng bàn của SEA Games 31, các lực lượng chức.
Năng công an tỉnh Hải Dương đã chủ động xây dựng phương án, bố trí, phân công lực lượng thực hiện.
Nhiệm vụ và tổ chức diễn tập xử lý các tình huống phát sinh, hệ thống trang thiết bị, công cụ.
Hiện đại như cổng từ, máy soi, máy dò kim loại đã được đơn vị tiến hành triển khai lắp đặt và chạy.
Thử tại tất cả các cổng nhà thi đấu, lối vào khu vực khán đài để kịp thời phát hiện, ngăn chặn việc đưa.
Vật phẩm ẩn gây nguy hiểm vào trong khu vực tổ chức các hoạt động của đại.
Hội. Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31 dự kiến có sự tham gia tham dự của khoảng 10.000.
Quan khách, vận động viên, huấn luyện viên của 11 nước Đông Nam Á. Thủ đô Hà Nội là địa phương.
Tổ chức nhiều hoạt động nhất, trong đó có các sự kiện quan trọng có ý nghĩa quan trọng cho sự.
Thành công của đại hội như lễ khai mạc, lễ bế mạc, chung kết môn bóng đá nam và nhiều bộ môn thi đấu.
Diễn ra trên phạm vi rộng thuộc địa bàn nhiều quận huyện. Do đó, bảo vệ tuyệt đối an toàn cho đại hội.
Chính là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của Công an thành phố Hà Nội năm 2022.
Với phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi, khi đã thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản là điện thoại.
Di động cao cấp tại nhiều địa bàn khác nhau như Thái Nguyên, Hải Phòng, Ninh Bình. Thế nhưng.
Siêu trộm Phạm Văn Linh, trú tại xã Ngọc Thọ, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, đã bị các trinh sát.
Hình sự công an quận Hai Bà Trưng.
Phát hiện bắt giữ khi hoạt động trên địa bàn Hà Nội. Đây chỉ là một trong nhiều vụ án được giải quyết.
Nhanh chóng, kịp thời, khiến người dân an tâm, thể hiện sự quyết tâm cao độ trong đấu tranh phòng.
Chống tội phạm, bảo vệ SEA Games 31 của lực lượng công an thủ đô.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm đã tham mưu cho chỉ huy quân quận đã ra một cái kế hoạch.
Tấn công trấn áp tội phạm để bảo vệ.

lực lượng hình sự của quận hai bà trưng đã tham mưu cho chỉ huy quân quận đã ra một kế hoạch tấn công trên nát tội phạm để bảo vệ